Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra phán quyết sơ thẩm.
Đối với ông Cao Minh Quang, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế và 7 bị cáo khác trong vụ án.
Công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long hưởng lợi bất chính hơn 3,8 triệu usd.
Xảy ra ở giai đoạn 2006-2008, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước trên 61 tỷ đồng.
Sai phạm của ông Cao Minh Quang cùng thuộc cấp là đã không làm tròn vai trò chức trách được giao.
Trong việc kiểm tra thanh tra việc giảm giá tiền mua nguyên liệu tại dược phẩm Cửu Long.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang mức án 30 tháng tù treo.
Vì tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt nhóm bị cáo nguyên là cán bộ lãnh đạo của Bộ Y tế.
Mức án từ 15 tháng đến 5 năm 6 tháng tù.
Hội đồng xét xử tuyên phạt nhóm bị cáo phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Lương Văn Hóa, cựu tổng giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long, 9 năm tù.
Nguyễn Văn Thanh Hải, cựu kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long, 6 năm tù.
Ngô Hữu Hiếu Nghĩa, cựu giám đốc chi nhánh tp Hcm kiêm giám đốc điều hành phòng xuất nhập khẩu.
Thuộc Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long 5 năm tù.
Bộ Y tế đề nghị hội đồng xét xử yêu cầu những bên có liên quan có trách nhiệm phải bồi thường.